Đi cùng với kế hoạch tiêm mũi 3 tại các địa phương.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tp hcm có công văn điều chỉnh kế hoạch tiêm vaccine mũi 3 trên địa bàn.
Tp hcm sẽ tiêm vaccine liều bổ sung cho người từ mười tám tuổi trở lên có tình trạng suy giảm miễn dịch.
Cụ thể là người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang hoặc đã sử dụng thuốc ức chế miễn dịch trong vòng 6 tháng.
Hoặc người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine của hãng Sinopharm hoặc Sputnik V.
Các trường hợp này phải tiêm mũi vaccine cuối cùng của liều cơ bản ít nhất 28 ngày.
Những người có chỉ định tiêm liều bổ sung sau khi đã tiêm liều bổ sung được xem đã hoàn thành liều cơ bản.
Liều nhắc lại dành cho người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản hoặc liều bổ sung ít nhất 3 tháng.
Trong đó tp hcm ưu tiên người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, lực lượng tuyến đầu.
Người đã mắc COVID-19 nếu chưa được tiêm liều bổ sung hoặc liều nhắc lại thì tiêm theo hướng dẫn trên sau khi hoàn thành cách ly.
Liên quan đến việc tiêm mũi 3, có rất nhiều thắc mắc đặt ra xung quanh vấn đề này.
Cụ thể, đối với người đã tiêm hai mũi vaccine covid mười chín.
Có cần tiêm vaccine mũi ba hay không.
Trả lời cho câu hỏi này, Bộ Y tế đã có văn bản gửi các đơn vị về việc tiêm mũi bổ sung và liều nhắc lại.
Theo đó, để tăng cường miễn dịch phòng bệnh COVID-19 cho những người đã được tiêm chủng đủ liều cơ bản.
Bộ Y tế đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố, các đơn vị khẩn trương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine COVID-19.
Theo đó, đảm bảo hoàn thành việc bao phủ mũi 1 cho 100% dân số từ 12 tuổi trở lên trong năm 2021.
Và tiêm mũi 2 cho những đối tượng đã tiêm mũi 1 đủ thời gian.
Việc tiêm liều nhắc lại cũng được áp dụng với người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm liều cơ bản hoặc liều bổ sung.
Đảm bảo bao phủ cho toàn bộ người có bệnh nền, người cần được chăm sóc dài hạn tại các cơ sở y tế.
Người từ 50 tuổi trở lên, người trực tiếp xét nghiệm, chăm sóc, điều trị bệnh nhân COVID-19, nhân viên y tế.
Bộ Y tế hướng dẫn nếu các mũi tiêm cơ bản hoặc bổ sung cùng loại vaccine thì tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó.
Hoặc vaccine mRNA.
A.
Nếu trước đó đã tiêm các loại vaccine COVID-19 khác nhau thì tiêm mũi nhắc lại bằng vaccine mRNA.
Nếu tiêm liều cơ bản hoặc bổ sung là vaccine của hãng Sinopharm thì có thể tiêm mũi nhắc lại cùng loại đó.
Khoảng cách tiêm một mũi nhắc lại ít nhất 3 tháng sau mũi cuối cùng của liều cơ bản.
Đối với những người đã mắc covid mười chín thì tiêm ngay sau khi hồi phục và hoàn thành việc cách ly y tế.
Theo quy định.
Đặc biệt, khoảng cách tối thiểu giữa mũi nhắc lại và mũi cuối cùng của liều cơ bản đã được rút ngắn còn 3 tháng.
Thay vì 6 tháng như trước đây.
Theo khuyến cáo của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC, khi biến chủng Omicron bắt đầu phổ biến.
Trên khắp thế giới, tất cả người trưởng thành trên 18 tuổi nên tiêm mũi nhắc lại ngay khi đủ điều kiện.
Điều này cũng cần thiết ngay cả khi bạn bị mắc COVID-19 dù đã tiêm đủ liều hay còn gọi là nhiễm trùng đột phá.
Tại Thái Bình, bắt đầu từ ngày 22 tháng 12, tỉnh này sẽ triển khai đợt 31 tiêm vaccine ngừa COVID-19 cho nhiều đối tượng.
Khác nhau trên địa bàn. Đáng chú ý là sẽ tổ chức tiêm bổ sung cho người đã tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thái Bình, số lượng vaccine dùng cho đợt tiêm này là 54.000 liều.
AstraZeneca, bao gồm 49.400 liều mới được Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương phân bổ và 13.900 liều còn thừa.
Tại đợt tiêm vaccine.
Thứ 29 ngày 13 tháng 12 vừa qua ở địa phương. Mục tiêu đề ra trong đợt 31 là tiêm phủ mũi 1 cho người chưa tiêm vaccine.
Ngừa COVID-19, tiêm phủ mũi 2 cho người đã tiêm mũi 1 vaccine AstraZeneca và tiêm bổ sung cho một số đối tượng ưu tiên mũi 3.
Gồm người suy giảm miễn dịch, người từ 50 tuổi trở lên, lực lượng tuyến đầu chống dịch.
do mốc thời gian tiêm bao phủ hai mũi cho người từ mười tám tuổi trở lên không còn nhiều kết thúc vào ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi một

Tỉnh Thái Bình quyết định triển khai tiêm cả buổi tối và đợt tiêm này sẽ kết thúc vào ngày 24 tháng 12.
Được biết có hơn 300 điểm tiêm chủng vaccine được triển khai từ tỉnh xuống tới xã, phường, thị trấn nhằm đảm bảo tiến độ.
Và hiệu lực vaccine được Bộ Y tế phân bổ.
Về phương pháp triển khai tiêm, chính quyền địa phương chủ trì lập danh sách theo đối tượng ưu tiên.
Thông báo thời gian tiêm cho đối tượng và phối hợp cơ sở tiêm để tổ chức tiêm.
Trường hợp người đủ điều kiện tiêm không di chuyển được đến điểm tiêm thì thực hiện tiêm lưu động tại nhà.
Tỉnh cũng phân công rõ để tránh trồng chéo.
Lực lượng quân sự tuyến tỉnh tiêm tại bệnh xá, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Lực lượng công an tuyến tỉnh tiêm tại bệnh xá công an tỉnh, công an huyện, thành phố, xã, phường, thị trấn tiêm tại địa phương.
Địa phương nào cần hỗ trợ lực lượng tiêm thì gửi đề xuất về Sở Y tế để bố trí lực lượng hỗ trợ.
Để đảm bảo an toàn khi tiêm chủng vaccine.
Sở Y tế tỉnh Thái Bình đã yêu cầu Bệnh viện Đa khoa tỉnh bố trí ít nhất 20 giường bệnh, 5 đội cấp cứu lưu động.
Các bệnh viện đa khoa trong và ngoài công lập bố trí ít nhất 5 giường bệnh.
Ba đội cấp cứu lưu động sẵn sàng tiếp nhận, xử lý các trường hợp phản ứng nặng sau tiêm.